Trong cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới và trả lời câu hỏi của phóng viên Việt Nam và quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về công tác hỗ trợ đưa thi thể các nạn nhân từ Anh về Việt Nam, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Chúng tôi thì chưa nhận được cái thông tin nào về việc phía Anh sẽ có hỗ trợ về mặt tài chính và kinh phí.
Hiện nay các cơ quan chức năng của Việt Nam đang tích cực phối hợp với phía Anh hỗ trợ gia đình các nạn nhân trong vấn đề hậu sự trên tinh thần nhân đạo theo đúng các cái quy định của luật pháp quốc tế, pháp luật và tập quán của Việt Nam và Anh.
Hiện nay các cơ quan chức năng của Việt Nam và Anh thì đang tiếp tục phối hợp để trong thời gian sớm.
Nhất, hoàn tất các cái vấn đề về hậu sự.